Trong giai đoạn hiện nay, chính phủ Australia và Việt Nam đang không ngừng tăng cường hợp tác phát triển nguồn nhân lực.
Thông qua việc thúc đẩy chương trình hợp tác phát triển Australia Việt Nam.
Các du học sinh sau khi học xong tại Australia trở về Việt Nam và có những đóng góp đáng kể.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội bền vững của Việt Nam cũng như tăng cường kết nối giữa Việt Nam và Australia.
Đây là một buổi lễ đón chào hơn 60 cựu sinh viên là người Việt Nam được hưởng học bổng của chính phủ Australia.
Và trở về nước sau khi hoàn thành chương trình sau đại học tại Australia.
Các cựu sinh viên này là thành viên của mạng lưới gần 60.000 cựu sinh viên Australia tại Việt Nam.
Họ cũng là những người đã vượt qua những yêu cầu học tập khắt khe của Australia.
Và mang những kiến thức, kỹ năng học hỏi được từ nước bạn về áp dụng vào công việc tại Việt Nam.
Tôi thực sự là thấy những cái chương trình hợp tác giữa Úc và Việt Nam vô cùng có ý nghĩa trong việc đào tạo nguồn nhân lực.
Những người mà tham gia trong.
Được đào tạo ở bên Úc đều có những cái thay đổi liên quan đến năng lực và kỹ năng sau khi mà họ trở về Việt Nam.
Thông qua cái quá trình học tập tại Úc cũng như công tác tại Úc thì tôi học được rất nhiều kỹ năng.
Cái nghề nghiệp của mình để tạo cơ hội cho tôi là sau khi quay về Việt Nam.
Tôi có thể mở ra những cái cơ hội hợp tác giữa Việt Nam và Úc.
Năm 2017, chính phủ Australia đã trao 60 suất học bổng thạc sĩ cho sinh viên Việt Nam học tập tại Australia.
Bao gồm nhiều lĩnh vực khác nhau.
Các chương trình luôn trao cơ hội bình đẳng cho cả nam giới và nữ giới, cả người khuyết tật và không khuyết tật.
Và một yêu cầu của các học bổng này là sinh viên phải trở về Việt Nam sau khi kết thúc khóa học.
Để làm việc và đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Năm nay là năm kỷ niệm 45 năm mối quan hệ ngoại giao giữa Australia và Việt Nam.
Ngay từ đầu, trọng tâm của mối quan hệ giữa hai quốc gia chúng ta luôn luôn là hợp tác giáo dục.
Chúng tôi ước tính có khoảng 60 người Việt Nam đã học tập tại Australia.
Và đều có đóng góp đáng kể cho sự phát triển của Việt Nam.
Do đó, giáo dục đã, đang và sẽ luôn là lĩnh vực trọng tâm trong hợp tác giữa Australia và Việt Nam.
Ngay từ năm 1974, đã có những sinh viên Việt Nam đầu tiên sang Australia học tập.
Từ đó đến nay, đã có hàng nghìn sinh viên Việt Nam được nhận học bổng để học tập tại Australia.
Thêm vào đó, việc khuyến khích các cựu sinh viên Việt Nam chủ động tham gia vào quỹ hỗ trợ cựu sinh viên Australia.
Nhằm hỗ trợ cựu sinh viên vận dụng.
Kiến thức và kỹ năng chuyên môn một cách tốt nhất vào thực tế sẽ thúc đẩy sự phát triển nguồn nhân lực tại Việt Nam.
Cũng như góp phần không nhỏ vào tăng cường kết nối giữa hai quốc gia.